Ông Lương Trường Phi, Phó Giám đốc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 cho biết.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể ngư dân trong vụ nổ tàu cá trên.
Như vậy là sau 5 ngày xảy ra vụ tai nạn, lực lượng cứu hộ cùng các tàu cá ngư dân đã tìm thấy tổng cộng 12 thi thể ngư dân.
Hiện vẫn còn 3 ngư dân đang mất tích.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào lúc 18 giờ ngày 16 tháng 9.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin tàu cá BV 97799 TS cách.
Cách vùng biển Vũng Tàu khoảng 74 hải lý về phía nam tây nam thì đổ bình ga làm chìm tàu.
Thời điểm bị chìm, trên tàu có 18 thuyền viên, có 3 thuyền viên đã được các tàu cá khác vớt cứu sống.
Đến chiều ngày 19 tháng 9, tàu SIR 413 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đã đưa 11 thi thể ngư dân được tìm thấy và 3 ngư dân may mắn sống sót lên bờ.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa triệt xóa tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của ông Mai Tấn Triều, ấp Xẻo Cao, xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A.
Tại hiện trường, tang vật thu được gồm có 3 con gà trống, 13 xe mô tô các loại.
6 điện thoại di động, hơn 7 triệu đồng cùng với 7 đối tượng.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ các đối tượng cùng tang vật để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xã Gung Ré, Di Linh, Lâm Đồng vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Đậu Văn Tuấn.
Sinh năm 1997 và Lê Đức Trường, sinh năm 1995 về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra, hai công an viên xã Gung Ré, Di Linh phát hiện hai đối tượng trên điều khiển xe máy.
Mang biển kiểm soát 50 M1 7045 chở theo ba con chó đem bán.
Thấy khả nghi, lực lượng chức năng đã mời các đối tượng về công an xã giải quyết.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận.
Đã trộm chó của chủ nhà ông Hàn Văn Trúc, sinh năm 1968 và khai nhận thêm cùng ngày.
Còn trộm của ông Trúc 57 bao tải phân bón có trọng lượng gần 3 tấn, trị giá hơn 30 triệu đồng.
Tin quốc tế, tính đến ngày 19 tháng 9, cháy rừng tại đồi Sierra Nevada thuộc bang California.
Đã thiêu trụi thêm 252 ngôi nhà, nâng tổng số ngôi nhà bị phá hủy tại khu vực này lên tới 503 ngôi nhà.
Lực lượng cứu hỏa đã kiểm soát được 65.
Đám cháy, nhưng 6.400 công trình vẫn đang bị đe dọa.
Đến tối ngày 18 tháng 9, hỏa hoạn tại hai hạt Amador và Calaveras đã khiến hai người thiệt mạng.
Do các nạn nhân từ chối sơ tán theo yêu cầu của nhà chức trách.
Trong khi đó, cháy rừng tại hạt Lake cách đó 275 km về phía tây bắc đã khiến 3 người thiệt mạng.
Thiêu rụi 300 km vuông diện tích đất, phá hủy gần 600 ngôi nhà và hàng trăm công trình khác.
Khoảng 19.000 người đã nhận được lệnh phải đi sơ tán.
Tính đến sáng ngày 19 tháng 9, 48% đám cháy đã được kiểm soát. Bản tin 120 giây lúc 20 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.